Trong ngày hôm nay, cùng với quá trình suy yếu của khối không khí lạnh.
Vùng áp thấp phía Tây sẽ có quá trình mở ra và phát triển mạnh hơn.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ, nơi chịu tác động mạnh của vùng áp thấp phía Tây sẽ có nắng sớm.
Và nhiệt độ trưa chiều nay ở các tỉnh như Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La.
Và cả Hòa Bình duy trì mức cao là từ 28 cho đến 30 độ.
Trong khi đó, đối với các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, khu vực Hà Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ.
Và cả thủ đô Hà Nội sau 9 giờ sáng trời sẽ có nắng, nên nhiệt độ phổ biến từ 24 cho đến 26 độ.
Còn ở khu vực ven biển phía đông, các tỉnh thành như Quảng Ninh.
Hải Phòng, Thái Bình hay là Nam Định, nhiệt độ ở ngưỡng từ 23 cho đến 24 độ.
Tuy nhiên, kiểu thời tiết nắng ấm này sẽ không kéo dài lâu, bởi đến chiều và tối mai.
Một vùng hội tụ gió di chuyển từ Thượng Lào sang sẽ gây mưa rông trở lại.
Cho khu vực vùng núi Trung Du Bắc Bộ.
Các khu vực như Lai Châu, Điện Biên hay Sơn La sẽ có những điểm mưa vừa.
Mưa to và rông mạnh, cần phải đề phòng khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn với miền Trung, lúc này hầu hết các khu vực đều đã.
Dứt mưa, dự báo sau 9 giờ mây sẽ giảm nhanh và trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh phía Bắc miền Trung giao động trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Đối với khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt có nhỉnh hơn 28 ba mươi độ.
Và các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vàng đến Bình Thuận, mức nhiệt là từ 30 cho đến 33 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay sẽ quay trở lại với tiết trời tạnh giáo, có nắng sớm.
Cường độ nắng lại mạnh nên nhiệt độ hai khu vực này trong ngày hôm nay sẽ duy trì.
Mức cao. Tại khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, mức nhiệt là từ 33 cho đến 35 độ. Nắng nóng sẽ xuất hiện cục bộ trở lại.
Ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, không khí lạnh yếu đi ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc đến đông.
Cường độ ở mức cấp 4. Ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc cấp 4, cấp 5.
Cả hai huyện đảo đều không còn có mưa rông nên tầm nhìn xa duy trì mức trên 10 km, biển lặng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.